Thưa quý vị và các bạn, kinh tế Việt Nam đã có một năm ấn tượng với nhiều kỷ lục.
GDP tăng trưởng cao nhất trong vòng 11 năm, nhiều kỳ vọng đã đặt ra cho năm 2020.
Nhưng cũng nhiều lo lắng trước những bất định của kinh tế thế giới.
Và độ mở lớn của nền kinh tế Việt Nam.
Những thách thức nào đã được tiên liệu, những ẩn số nào sẽ tác động đến tăng trưởng kinh tế?
Cũng như chuẩn bị một mâm cỗ Tết, chương trình Kinh tế và Dự báo tuần này.
Sẽ điểm tên những nguyên liệu của năm 2019 và hành trình một năm là thời gian.
Để những khối óc, sự sáng tạo, bàn tay tài hoa tạo nên thành quả.
Năm 2018, Việt Nam đã có được một bức tranh tăng trưởng đẹp.
Với sự phát triển đồng đều của các ngành, các lĩnh vực.
Tốc độ tăng trưởng cao đã đạt được cùng với việc lạm phát được kiểm soát tốt hơn nhiều dự báo trước đó.
Tăng trưởng tín dụng ở mức thấp.
Với tốc độ tăng trưởng GDP 7,08%, lần đầu tiên Việt Nam vượt qua tốc độ GDP của Trung Quốc.
Đang được dự báo là 6,5% và được xếp vào nhóm nước có tốc độ tăng trưởng GDP cao nhất thế giới.
Việc mà tăng trưởng của năm 2018 mà chúng ta đạt 7,0.
Thì đây là một cái mức tăng cao nhất trong 11 năm vừa qua.
Và hiện nay thì chưa có cái số chính thức cuối cùng.
Nhưng mà các cái dự báo của Ngân hàng Thế giới đến giờ phút này mà chúng tôi có được ấy.
Thì chúng ta đang ở cái top dẫn đầu của cái tăng trưởng trên toàn thế giới hiện nay.
Với độ mở lớn của nền kinh tế đứng thứ năm trên thế giới.
Những thành tựu của năm 2018 đã cho thấy khả năng chống chịu và tính tự chủ của nền kinh tế Việt Nam đang ngày càng mạnh mẽ hơn.
Những thành quả của năm 2018 đã được tạo nên trong bối cảnh nhiều khó khăn thách thức.
Thiên tai, mưa lũ kéo dài ảnh hưởng đến sản xuất và sinh hoạt của người dân ở nhiều vùng.
Giá cả thế giới, đặc biệt là một số nông sản chủ lực của Việt Nam bị suy giảm mạnh.
Cạnh tranh trên thế giới trở nên gay gắt khi xu hướng.
Bảo hộ quay trở lại. Cái sức chống chịu của nền kinh tế của chúng ta đã được cải thiện và đã được nâng lên đáng kể. Khi mà.